Hôm nay là ngày quốc tế người cao tuổi mùng 1 tháng 10.
Tại Việt Nam, người cao tuổi chiếm một lượng không nhỏ và có nhiều đóng góp vào sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Những năm qua, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm chăm sóc người cao tuổi cả về vật chất và tinh thần.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cả nước có gần 2,5 triệu người cao tuổi lao động sản xuất kinh doanh.
Hơn 93.000 người cao tuổi làm chủ trang trại, cơ sở sản xuất.
Gần 400.000 người cao tuổi làm kinh tế giỏi.
Người cao tuổi tham gia công tác đảng, chính quyền, mặt trận tổ quốc, đoàn thể.
Trên 780.000 người cao tuổi tham gia khuyến học, khuyến tài, đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội. Người cao tuổi phát huy rất tốt. Thứ nhất là một cái lực lượng.
trên bảy trăm tám mươi người cao tuổi tham gia công tác đảng chính quyền mặt trận tổ quốc đấu tranh phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội
Tuổi được Đảng, Nhà nước cụ thể hóa bằng luật, chỉ thị. Người cao tuổi được chăm sóc về vật chất, tinh thần và sức khỏe.
Chính phủ giao Bộ Y tế có hẳn một cái đề án về chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Đặc biệt là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trực tiếp là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia rất quan tâm vấn đề này.
Cái thứ hai nữa là hàng năm ấy, thì tổ chức cái chúc thọ mừng thọ. Về vật chất thì đã có cái quy định là đối với những người cao tuổi từ 80 tuổi trở lên.
Để được một cái suất trợ cấp là 270.000 đồng một tháng.
Đấy là quy định, nhưng nhiều địa phương thì các đồng chí lãnh đạo đã quan tâm nâng cái mức lên đến 300.000, đến 400 đến 500.000.
Với phương châm sống khỏe, sống có ích, người cao tuổi Việt Nam ngày càng có nhiều đóng góp vào đời sống kinh tế.
Bảo đảm an ninh trật tự nơi mình sinh sống, giữ gìn đường biên mốc giới quốc gia.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho người cao tuổi là trách nhiệm, nhiệm vụ quan trọng, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Và thể hiện đạo lý uống nước.
Nhớ nguồn tốt đẹp của nhân dân Việt Nam.